Theo thông tin từ Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Ninh, bắt đầu từ ngày 10 tháng 7, trên tuyến Hạ Long Vân Đồn.
Các lái xe có thể đi với tốc độ tối đa là 100 km một giờ thay vì 80 km một giờ như trước đây.
Sau hơn 5 tháng đưa vào khai thác, cao tốc Hạ Long Vân Đồn sẽ được nâng tốc độ từ 80 km một giờ lên 100 km một giờ kể từ ngày 10 tháng 7.
Trước đây do mới đi vào vận hành từ ngày 1 tháng 2 năm 2019 để các lái xe quen đường.
Nên tỉnh Quảng Ninh hạn chế tốc độ tối đa trên cao tốc Hạ Long Vân Đồn là 80 km một giờ.
Đầu tháng 4 vừa qua, cao tốc Vân Đồn Móng Cái cũng đã được khởi công với tổng mức đầu tư gần 12 tỷ đồng.
Sau khi hoàn thành, cao tốc thứ ba của Quảng Ninh sẽ kết nối với cao tốc Hạ Long Vân Đồn.
Góp phần tạo thành tuyến cao tốc dài nhất Việt Nam từ Lào Cai, Hà Nội, Hải Phòng, Quảng Ninh và kết nối các tỉnh phía Bắc với Trung Quốc.